Sâu sắc giữa các nước, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho rằng các nhà lãnh đạo sẽ thực sự cần thiện chí lớn để thỏa hiệp nếu muốn đạt được một điều gì đó tốt đẹp cho châu Âu.
Trước đó, các hội nghị trực tuyến đã không đạt được thống nhất về ngân sách dài hạn mà lẽ ra đã phải chốt từ tháng 2 năm 2020.
Vào cuối thời kỳ chiến tranh lạnh năm 1992, chính phủ Mỹ đã áp đặt lệnh cấm đối với việc thử nghiệm bom hạt nhân tại quốc gia này.
Tuy nhiên thì trong vài tuần gần đây, chính quyền và Quốc hội Mỹ đã bắt đầu tranh luận về việc có nên khởi động lại các vụ thử nghiệm vũ khí hạt nhân tại Mỹ hay không.
Khoảng 70 nhà khoa học Mỹ vừa gửi thư kêu gọi Tổng thống Mỹ Donald Trump bác bỏ ý tưởng này.
Các nhà khoa học cho rằng việc thử vũ khí hạt nhân sẽ tăng nguy cơ dẫn đến cuộc đua vũ trang hạt nhân khác, gây tác động tiêu cực đối với nhân loại và hành tinh.
Mặc dù Thượng viện Mỹ chưa bao giờ phê chuẩn hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện.
Song 184 quốc gia tham gia ký lệnh cấm thử nghiệm, bao gồm cả Hoa Kỳ, đã tuân theo các quy tắc của hiệp ước.
Tuy nhiên, trong tuyên bố ngày 16 tháng 7, nhân kỷ niệm vụ thử bom hạt nhân đầu tiên Trinity vào năm 1945 tại bang New Mexico.
Tổng thống Donald Trump khẳng định sức mạnh của vũ khí hạt nhân đóng vai trò quan trọng trong việc ngăn chặn các nguy cơ an ninh đối với nước Mỹ.
Và đang đầu tư khôi phục lại lá chắn hạt nhân của nước này.
Từ ngày 20 tháng 7 tới, Cuba sẽ bãi bỏ mức thuế 10%.
Đối với việc sử dụng đồng đô la Mỹ, cũng như mở rộng danh sách mặt hàng được phép thanh toán bằng đơn vị tiền tệ này.
Nhằm ứng phó với cuộc khủng hoảng kinh tế do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Ngành du lịch vốn được xem là trụ cột chính của nền kinh tế Cuba đã bị tê liệt trong 4 tháng qua.
Do các biện pháp hạn chế đi lại nhằm khống chế đà lây lan của virus sars cov hai.
Và quốc đảo này cần đưa ra các biện pháp điều chỉnh phù hợp để ứng phó.
Việc sử dụng đồng đô la Mỹ tại Cuba đã bị áp thuế kể từ.
Luật mới sẽ cho phép một số hàng hóa thiết yếu cao cấp nhất định.
Và sản phẩm vệ sinh được mua bằng đồng đô la Mỹ ở một số cửa hàng.
Bên cạnh đó, việc thanh toán hàng hóa thiết yếu bằng cả hai đơn vị tiền tệ của Cuba.
Trong đó, một cúc tương đương với 1 đô la Mỹ và 24 cup tương đương với 1 đô la Mỹ vẫn sẽ được tiếp tục.
Ủy ban Kinh tế Mỹ Latin dự đoán tăng trưởng GDP của Cuba năm nay sẽ giảm 8.
Chính phủ Nhật Bản bắt đầu triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa Go to Travel.
Với gói hỗ trợ lên đến 1.350 tỷ yên, tương đương với 12,59 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, các tour du lịch nội địa sẽ hỗ trợ tới 50% kinh phí, bao gồm phí lưu trú và phí giao thông.
Các công ty tham gia chương trình kích cầu du lịch phải thực hiện các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Để đảm bảo an toàn cho du khách, nếu không sẽ bị loại khỏi chương trình này.
Bên cạnh đó, các công ty lữ hành cũng cần hạn chế tổ chức các tour du lịch tập thể.
Dành cho người cao tuổi và thanh niên, cũng như các tour du lịch có tổ chức tiệc đông người tham gia.
Trong tháng 6 năm 2020, số lượng khách nước ngoài đến Nhật Bản đã giảm 99.
So với cùng kỳ năm ngoái, xuống còn 2.600 người.
Lực lượng chức năng Bangladesh vừa bắt giữ một chủ bệnh viện ở thủ đô Dhaka.
Bị cáo buộc làm giả 6.500 kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
và thu lợi bất chính ba trăm năm mươi đô la mỹ
50.000 đô la Mỹ.
Đối tượng bị bắt giữ là Mohamed Shahed, 42 tuổi, đã bị bắt giữ tại một bờ sông ở biên giới.
Khi đang tìm cách chạy trốn sang Ấn Độ.
Hai cơ sở khám bệnh của Sahet đã cấp giấy chứng nhận xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Mà không tiến hành xét nghiệm.
Trong những ngày qua, lực lượng chức năng Bangladesh đã bắt giữ hơn 10 đối tượng.
Liên quan đến bê bối làm giả kết quả xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Việc làm giả kết quả xét nghiệm đã làm trầm trọng thêm tình hình dịch bệnh.
Tại quốc gia Nam Á với 168 triệu dân này.
Cho đến nay, Bangladesh đã ghi nhận 193.000 ca mắc COVID-19 và 2.457 ca tử vong.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cho rằng con số thực tế có thể còn cao hơn rất nhiều.
Chính phủ Pháp vừa ra thông báo người dân sẽ bắt buộc phải đeo khẩu trang.
Khi tới các địa điểm công cộng trong nhà từ tuần tới.
Hiện Pháp mới chỉ yêu cầu người dân đeo khẩu trang khi đi trên các phương tiện giao thông công cộng.
Hoặc tại các địa điểm công cộng, những nơi không thể thực hiện giãn cách xã hội.
Trong khi đó, từ ngày hôm nay.
Người dân vùng Mayen, Tây Bắc nước Pháp đã phải thực hiện quy định đeo khẩu trang bắt buộc.
Sau khi số ca mắc COVID-19 tăng cao tại đây.
Tính đến nay, Pháp ghi nhận 173.304 ca mắc COVID-19, trong đó có 30.120 ca tử vong.
Không chỉ về vấn đề kinh tế, những gì COVID-19 ảnh hưởng vượt qua trí tưởng tượng của chúng tôi.
Đó là một cú sốc quá lớn với toàn ngành hàng không và trong đó là những người phi công như chúng tôi.
Hãng United Airlines và Hiệp hội Phi công Hàng không Quốc tế ALPA đã nhất trí về hai gói hỗ trợ.
Bao gồm thỏa thuận nghỉ hưu sớm đối với các phi công ở độ tuổi từ 62 tuổi trở lên.
Và gói lựa chọn khác nhau cho phép phi công tự nguyện giảm giờ làm hoặc nghỉ làm.
Nhưng có thể nhận được các trợ cấp y tế cũng như tiếp tục được tập huấn.
Với chi phí do United Airlines chi trả.
Thỏa thuận cho phép phi công tự nguyện giảm giờ làm có những điều khoản mang tính đột phá.
Nhằm đưa ra lựa chọn cho các phi công để họ duy trì năng lực làm việc khi nhu cầu đi lại của hành khách tăng trở lại.
Gói cứu trợ trị giá 32 tỷ đô la Mỹ của chính phủ Mỹ cho ngành hàng không sẽ hết hiệu lực vào tháng 9 tới.
Nhiều nghiệp đoàn đang vận động Quốc hội Mỹ thông qua thêm một gói cứu trợ trị giá 32 tỷ đô la Mỹ đến tháng 3 tới.
Trong khi đó, hãng hàng không British Airways.
Của Anh vừa đưa ra thông báo ngày 17 tháng 7 về việc sẽ ngừng khai thác toàn bộ máy bay Boeing 747 Jumbo Jet.
Trong đội tàu bay của hãng và sẽ cắt giảm 12.000 nhân viên.
Song song với những biện pháp cắt giảm nhân lực, đề xuất các gói hỗ trợ.
Các hãng hàng không cũng đẩy mạnh hợp tác với các công ty vệ sinh nhằm thường xuyên duy trì làm sạch máy bay.
Theo các chuyên gia, vệ sinh là một trong những điều kiện để hành khách quyết định bước lên máy bay hay không trong thời điểm này.
Đứng trước mọi cuộc khủng hoảng.
Thì điều cần thiết đó là phải thay đổi.
Nhiều hãng hàng không đã cam kết rằng họ đã chuẩn bị sẵn sàng cho chính sách để chống ghế nữa.
Và đó là một quyết định khá khó khăn.
Vì rõ ràng máy bay không phải là một thiết kế dành cho việc giãn cách.
Đây là chuyến bay đầu tiên của tôi kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Ban đầu tôi cũng khá lo lắng khi bước lên máy bay.
Nhưng việc vệ sinh máy bay có vẻ được thực hiện rất tốt nên tôi cũng yên tâm phần nào.
Nhiều hãng hàng không cũng tự lắp đặt các thiết bị kiểm tra y tế.
Nhằm thêm một lần nữa.
Đảm bảo sự an toàn cho sức khỏe mỗi hành khách bước lên máy bay.
Hãng Delta Airlines cũng đã thông báo rằng tất cả các chuyến bay của hãng được vệ sinh bằng máy phun tĩnh điện.
Delta Airlines cũng sẽ sử dụng cùng một phương pháp để vệ sinh các khoảng không được sử dụng thường xuyên.
Trên khắp các khu vực sân bay thuộc Delta.
Điều trị COVID-19 một cách hiệu quả, vaccine cho COVID-19.
Tất cả vẫn đang là những câu hỏi chưa có câu trả lời chắc chắn.
Đó cũng chính là lý do khiến các chuyên gia lo ngại rằng.
Tương lai của hàng không sẽ ngày càng khó khăn.
Và sẽ còn đón nhận nhiều hơn nữa sự thay đổi.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT+7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.